Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống, nơi cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình y tế, sức khỏe và đời sống.
Thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Bộ Giao thông Vận tải đã có quy định mới.
Theo đó, khách lưu trú tại địa bàn dịch cấp 4 hoặc khách đi chuyến bay xuất phát từ vùng dịch cấp 4 mới phải có xét nghiệm.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn vừa ký quyết định số 2233 sửa đổi bổ sung các điều khoản tại quyết định 1840 ngày 20.
Theo đó, hành khách cư trú lưu trú trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát từ địa bàn có dịch ở cấp 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp RT-PCR.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ.
Hành khách phải thực hiện khai báo y tế theo quy định, sử dụng ứng dụng PC COVID, chịu trách nhiệm tính trung thực của các thông tin khai báo.
Đặc biệt, hành khách không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng, mất vị giác.
Trước đó, theo quyết định số 1840, hành khách ở vùng dịch cấp 4 hoặc vùng cách ly y tế phong tỏa hoặc hành khách bay từ Tân Sơn Nhất, Cần Thơ.
Phải có xét nghiệm âm tính trước khi lên máy bay.
Như vậy, theo quy định mới nhất của Bộ Giao thông Vận tải, hành khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ sẽ không cần xét nghiệm âm tính trong 72 giờ khi đi máy bay.
Ngoài ra, Bộ Giao thông Vận tải cũng cho phép tăng tần suất khai thác trên các đường bay nội địa kể từ ngày 29 tháng 12 đến hết ngày 16 tháng 2 năm 2021.
hai mươi hai, chia thành hai giai đoạn từ ngày 29 tháng 12 đến ngày 18 tháng 1 năm 2022.
Và từ ngày 19 tháng 1 năm 2022 đến ngày 16 tháng 2 năm 2022.
Bộ Giao thông Vận tải cũng giao Cục Hàng không Việt Nam tiếp tục theo dõi tình hình thị trường, diễn biến dịch bệnh tại các địa phương và trên toàn quốc.
Để đề xuất báo cáo Bộ điều chỉnh tần suất trên các đường bay trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2022 nếu cần thiết, trước ngày 13 tháng 1 năm 2022.
Trường hợp điều chỉnh kế hoạch khai thác, Bộ Giao thông Vận tải sẽ ban hành quyết định điều chỉnh.
Bổ sung hoặc văn bản chỉ đạo triển khai thực hiện.